Thưa quý vị và các bạn, Bộ Giáo dục và Đào tạo vừa công bố mã Sở Giáo dục và Đào tạo và mã Hội đồng thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2022.
Năm nay cả nước có 65 hội đồng thi tốt nghiệp trung học phổ thông, dự kiến có hơn 1 triệu thí sinh sẽ đăng ký tham dự kỳ thi.
Theo đó, các thí sinh căn cứ thông tin này để điền vào phiếu đăng ký tham dự kỳ thi từ ngày 2 tháng 5 đến 17 giờ ngày 10 tháng 5.
Tất cả thí sinh phải đăng ký dự thi theo hình thức trực tuyến trên hệ thống quản lý thi của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Phó Thủ tướng Chính phủ Trần Hồng Hà vừa ký quyết định số 281 ban hành kế hoạch triển khai thực hiện chỉ thị số 25 của Ban Bí thư về tiếp tục củng cố, hoàn thiện, nâng cao chất lượng hoạt động của y tế cơ sở trong tình hình mới.
Quyết định số 281 của Chính phủ đặt mục tiêu phấn đấu đến năm.
2030, mỗi trạm y tế có ít nhất một bác sĩ cơ hữu, mỗi thôn bản có một nhân viên y tế được đào tạo hoặc tập huấn về chuyên môn, xây dựng đề án vị trí việc làm, phê duyệt vị trí việc làm và cơ cấu viên chức theo chức danh nghề nghiệp, theo phân cấp của chính phủ và tuyển dụng với số lượng cơ cấu phù hợp, bảo đảm thực hiện chức năng nhiệm vụ của đơn vị tại y tế cơ sở. Nghiên cứu bảo đảm tiền lương, phụ cấp, chế độ đãi ngộ cho nhân lực y tế cơ sở xứng với yêu cầu nhiệm vụ và đặc thù công việc, có chính sách.
Đột phá để thu hút nhân lực có trình độ chuyên môn cao. Cùng với đó, đổi mới mạnh mẽ phương thức hoạt động của y tế cơ sở, cụ thể chú trọng phòng bệnh, nâng cao sức khỏe, sàng lọc phát sinh sớm bệnh tật, đẩy mạnh quản lý và điều trị các bệnh không lây nhiễm, bệnh mãn tính, chăm sóc dài hạn tại y tế cơ sở, thực hiện quản lý sức khỏe người dân tại gia đình và cộng đồng, sớm hoàn thành mục tiêu mọi người dân đều được theo dõi quản lý sức khỏe toàn diện.
Phấn đấu đến năm 2030, tỷ lệ tham gia bảo hiểm y tế đạt trên 95% dân số, trên 95% người dân sử dụng dịch vụ y tế ban đầu tại y tế cơ sở được bảo hiểm y tế chi trả, trên 95% dân số được quản lý sức khỏe, người có nguy cơ mắc bệnh được kiểm tra sức khỏe ít nhất mỗi năm một lần, hướng tới kiểm tra sức khỏe định kỳ cho toàn dân.
Theo Bảo hiểm xã hội Việt Nam, quý 1 năm 2024, cả nước có hơn 90 triệu người tham gia bảo hiểm y tế.
Đặc biệt, số lượt khám chữa bệnh và số chi bảo hiểm y tế tiếp tục tăng cao, lần lượt là 5,28% và 12.
Điều này tiềm ẩn nguy cơ chi phí khám chữa bệnh bảo hiểm y tế vượt dự toán chính phủ giao, đồng thời bội chi quỹ bảo hiểm y tế.
Trước thực trạng nêu trên, Bảo hiểm xã hội Việt Nam yêu cầu Bảo hiểm xã hội các địa phương phải thực hiện quyết liệt các giải pháp kiểm soát chi phí, không để xảy ra trường hợp cơ sở y tế lạm thu.
Trường hợp nếu không bảo đảm đầy đủ quyền lợi cho người bệnh bảo hiểm y tế thì các cơ sở khám chữa bệnh bảo hiểm y tế sẽ phải hoàn trả chi phí khám chữa bệnh theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, đầu tư công ở thời điểm hiện tại vẫn là một động lực tăng trưởng quan trọng cần thúc đẩy để nền kinh tế có thể đạt mức tăng trưởng 6,5.

Tổng nguồn lực đầu tư công thấp hơn đáng kể so với năm ngoái. Do vậy, nhiệm vụ giải ngân để tăng trưởng ngày càng quan trọng hơn bao giờ hết.
Theo tỷ lệ giải ngân, trong khi có 4 bộ cơ quan trung ương và 23 địa phương đạt tỷ lệ giải ngân cao, trên 20% kế hoạch Thủ tướng Chính phủ giao.
Thì vẫn còn tới 38 bộ, cơ quan trung ương và 26 địa phương có tỷ lệ giải ngân vốn đầu tư công dưới mức trung bình của cả nước.
Thậm chí có 15 bộ cơ quan trung ương có tỷ lệ giải ngân là 0%, dù 1 phần tư chặng đường của năm 2024 đã đi qua.
Số liệu được Bộ Kế hoạch và Đầu tư tổng hợp tính đến cuối tháng 3 năm 2024 vẫn còn khoảng 32.000 tỷ đồng trên tổng số gần 657.349 tỷ đồng vốn kế hoạch năm 2024 vẫn chưa được phân bổ chi tiết.
Trong đó vốn ngân sách trung ương là 9.500 tỷ đồng của 21 trên 44 bộ, cơ quan và.
24 trên 63 địa phương, vốn cân đối ngân sách địa phương là 22.500 tỷ đồng của 25 trên 63 địa phương.
Bộ Kế hoạch và Đầu tư cho biết hiện bộ này đang phối hợp với Bộ Tài chính để báo cáo Thủ tướng Chính phủ, Chính phủ trình cấp có thẩm quyền cắt giảm kế hoạch đầu tư vốn ngân sách trung ương năm 2024 với các đơn vị chưa phân bổ chi tiết.
Bên cạnh đó, các bộ ngành địa phương phải đẩy mạnh phân bổ và giải ngân vốn đầu tư công, xác định đây là nhiệm vụ chính trị trọng tâm để thúc đẩy tăng trưởng kinh tế, đồng thời phải nhanh chóng xử lý khó khăn vướng mắc về nguồn cung cát đá để đẩy nhanh tiến độ các dự án trọng điểm, quan trọng quốc gia như sân bay, cảng biển, đường cao tốc, dự án liên vùng, liên tỉnh, hạ tầng năng lượng.
Theo kế hoạch tăng cường kiểm soát ô nhiễm môi trường không khí trên địa bàn giai đoạn
Thành phố Hồ Chí Minh đặt mục tiêu đến năm 2025 kiểm soát tốt nguồn khí thải từ hoạt động giao thông, giảm 85% ô nhiễm không khí do hoạt động giao thông gây ra so với hiện tại.
Bên cạnh đó, thành phố cũng nỗ lực kiểm soát tốt các nguồn khí thải công nghiệp, đảm bảo tối thiểu 97% cơ sở sản xuất công nghiệp có phát sinh bụi, khí thải công nghiệp có biện pháp xử lý khí thải đạt quy chuẩn kỹ thuật môi trường.
Cơ sở sản xuất công nghiệp có phát sinh bụi khí thải công nghiệp lớn, rất lớn phải đầu tư lắp đặt thiết bị quan trắc khí thải tự động, có kết nối truyền số liệu trực tiếp về Sở Tài nguyên và Môi trường.
Miễn phí 100% giá vé Metro số 1 Bến Thành Suối Tiên trong thời gian 3 tháng đầu kể từ ngày tuyến đường sắt này bắt đầu khai thác vận hành thương mại.
Đây là nội dung đang được Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm dự thảo xin ý kiến các đơn vị chức năng.
Theo đó, đơn vị này dự thảo hỗ trợ 100% giá vé cho người hoạt động cách mạng trước tổng khởi nghĩa 19 tháng 8 năm 19.
Mẹ Việt Nam anh hùng, thương binh, người được hưởng chính sách như thương binh, người hoạt động kháng chiến bị nhiễm chất độc hóa học từ nguồn ngân sách Thành phố Hồ Chí Minh.
Đồng thời hỗ trợ 50% giá vé lượt và vé tháng đối với học sinh, sinh viên trên địa bàn tp Hcm.
Việc thực hiện chính sách miễn giảm giá vé thể hiện chính sách ưu việt của Thành phố Hồ Chí Minh đối với các đối tượng chính sách.
Qua đó khuyến khích người dân sử dụng phương tiện vận tải hành khách công cộng, góp phần làm giảm ùn tắc và tai nạn giao thông.